Thương mại toàn cầu có thể nói là một trong những nạn nhân chính của đại dịch COVID-19 bởi về ngắn hạn, nhu cầu suy giảm và suy thoái sẽ tác động mạnh đến hoạt động thương mại và xuất khẩu của thế giới.
Nhằm giảm thiểu rủi ro cũng như hỗ trợ doanh nghiệp hai nước, Việt Nam Ấn Độ đã có những hoạt động tăng cường xúc tiến thương mại trong bối cảnh trong và sau đại dịch COVID-19.
Đây là một buổi làm việc trực tuyến của đại diện các cơ quan chức năng cũng như cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và Ấn Độ.
Tại buổi làm việc này, các bên đã cùng nhau trao đổi những tác động của đại dịch COVID-19 và các thách thức mà doanh nghiệp hai bên phải đối mặt trong thúc đẩy thương mại, đầu tư, du lịch.
Đây là một trong những hoạt động của hai quốc gia nhằm thúc đẩy xúc tiến thương mại trong bối cảnh trong và sau dịch COVID-19, giúp cộng đồng hai bên tìm ra những tiềm năng, hướng đi mới và cả những cơ hội mới.
Chúng tôi xác định rằng là thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Ấn Độ là trụ cột thứ hai trong năm trụ cột.
Và nếu như mà không dịch Covid này thì chúng ta đã quyết tâm phấn đấu để đạt được cái mức là 15 tỷ trong năm 20.
Và chúng tôi đã làm rất nhiều việc, chủ yếu là trên ba lĩnh vực.
Lĩnh vực thứ nhất là chúng tôi dự báo chiến lược, là thông báo cho trong nước biết là tình hình kinh tế như thế nào, đâu là cơ hội cho Việt Nam.
Thứ hai là chúng tôi tham gia các cái diễn đàn xúc tiến thương mại để mà quảng bá hàng hóa của Việt Nam.
Và cái thứ ba nữa là chúng tôi cũng cố gắng giải quyết các cái bất đồng nảy sinh.
Đại dịch COVID-19 đã gây ra nhiều tổn thất cho nền kinh tế thế giới nói chung và hai quốc gia nói riêng.
Bởi về ngắn hạn, nhu cầu suy giảm và suy thoái sẽ tác động mạnh đến hoạt động thương mại và xuất khẩu của thế giới.
Khiến hàng hóa và công nghệ trở nên đắt đỏ.
Thế nhưng điều đó cũng mở ra những cơ hội mới cho cộng đồng doanh nghiệp các nước.
Những ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 tới các hoạt động kinh tế thương mại là những điều có thể dễ dàng nhận thấy.
Chúng ta đang phải đối mặt với những thử thách rất lớn và gặp rất nhiều khó khăn bởi đại dịch này.
Nhưng điều đó cũng mở ra những cơ hội mới cho sự hợp tác giữa hai quốc gia.
Chúng tôi sẽ cố gắng để có những phương án hỗ trợ tốt nhất cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước trong đại dịch và sau khi dịch được kiểm soát ổn thỏa. But there's also open up opportunities for finding and exploring new supply chains.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, trong 3 tháng đầu năm 2020.
Tổng kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Ấn Độ đạt hơn 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Ấn Độ đạt gần 1,4 tỷ usd.
Và trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến khó lường.
Việt Nam và Ấn Độ dự kiến có các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp có tính khả thi cao trên cơ sở ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhằm giúp doanh nghiệp hai bên nhanh chóng nối lại dòng cung ứng nguyên liệu đầu vào cho sản xuất và đầu ra cho tiêu thụ của người dân.